Dạng sáng nay, Công an phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cùng tổ tuần tra 8394 phường.
Vừa phát hiện và ngăn chặn thành công nhóm thanh thiếu niên trú trên địa bàn và các địa phương lân cận.
Có hành vi chuẩn bị hung khí đánh nhau.
Trước đó nhận được thông tin của Trung tâm Chỉ huy 113 về việc xuất hiện một nhóm đối tượng khoảng 20 người.
Điều khiển 10 xe mô tô có cầm theo hung khí là dao phóng lợn và đao kiếm tự chế.
Đang lưu thông trên tuyến đường Nguyễn Tất Thành hướng về phường Hòa Hiệp Nam.
Tổ công tác của công an phường đã tiến hành chốt chặn.
Thấy lực lượng chức năng, nhóm thanh thiếu niên này bỏ chạy về hướng khu vực Golden Hill.
Công an phường đã bắt giữ được hai đối tượng là Trần Lê Anh Trung, 19 tuổi, trú tại huyện Hòa Vang.
Và Trần Thánh Nguyên, 17 tuổi, trú tại phường Hòa Hiệp Nam.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, công an phường Hòa Hiệp Nam đã làm rõ được thêm 5 thanh thiếu niên.
Trong nhóm, trú ở các địa phương lân cận.
Hiện công an phường đã chuyển vụ việc cho công an quận Liên Chiểu để tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.